Vào sáng ngày hôm nay 13 tháng 5, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và các đại biểu Quốc hội đơn vị bầu cử số 1 thành phố Hà Nội.
Đã tiếp xúc cử tri quận Ba Đình và quận Tây Hồ, báo cáo nội dung chương trình kỳ họp thứ ba Quốc hội khóa 14.
sẽ bắt đầu vào cuối tháng năm năm hai nghìn mười bảy
Tại buổi tiếp xúc, đại diện đoàn đại biểu Quốc hội đã báo cáo các nội dung của kỳ họp thứ ba Quốc hội khóa 14.
Bao gồm công tác xây dựng pháp luật, các vấn đề kinh tế xã hội, giám sát và các vấn đề quan trọng khác.
Các cử tri đã phát biểu đánh giá cao về hoạt động của Quốc hội trong thời gian vừa qua.
Những chỉ đạo quyết liệt của Đảng, Nhà nước và Chính phủ trên một số lĩnh vực đã tạo khí thế mới, niềm tin mới cho nhân dân.
Về việc xem xét thông qua các dự luật và dự thảo nghị quyết, các cử tri đã đóng góp nhiều ý kiến có ý nghĩa thực tiễn cao.
Tuy nhiên, cử tri cũng đề nghị nâng cao chất lượng công tác xây dựng pháp luật, tránh việc sửa đổi luật thường xuyên.
Gây khó cho sự ổn định và định hướng xây dựng nhà nước pháp quyền, không đáp ứng được tình hình xã hội.
Về công tác xây dựng Đảng, đại đa số cử tri bày tỏ niềm vui, sự tin tưởng trước việc Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư đã kiên quyết xử lý các tập thể, cá nhân, kể cả cán bộ cao cấp có những sai phạm nghiêm trọng trong thời gian qua.
Cử tri hoan nghênh quyết tâm của đồng chí Tổng Bí thư đã vì sự nghiệp chung, vì dân, vì nước, xử lý kỷ luật một vài người để cứu muôn người.
Cử tri đồng thời gửi gắm niềm tin của nhân dân vào Đảng, Nhà nước sẽ tiếp tục xử lý các vụ án lớn về tham nhũng, lãng phí, chặn đứng nạn nội xâm làm nghèo đất nước.
Tuy nhiên, cử tri cũng băn khoăn rằng hình thức kỷ luật còn nhẹ, chưa tương xứng với hậu quả và thiệt hại mà các vụ việc gây ra.
Phát biểu ý kiến tại buổi tiếp xúc, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cảm ơn cử tri đã chuẩn bị chu đáo, nghiên cứu kỹ lưỡng các nội dung của kỳ họp thứ ba Quốc hội khóa 14.
Căn cứ tình hình cụ thể của đất nước, địa phương để đóng góp nhiều ý kiến tâm huyết, trách nhiệm, trí tuệ.
Qua đó, cung cấp nhiều thông tin cho các đại biểu Quốc hội hiểu sâu thêm các vấn đề đặt ra trong cuộc sống.
Tổng Bí thư tiếp thu các ý kiến của cử tri về công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng, phòng chống tham nhũng lãng phí, công tác cán bộ, kê khai tài sản, công tác giám sát.
Đồng thời cũng phân tích, làm rõ thêm một số vấn đề mà cử tri quan tâm.
Chiều nay, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng sẽ tiếp tục chương trình tiếp xúc với cử tri quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.